Trang của tỉnh Hà Giang. Năm 2021, Công an tỉnh Hà Giang đã bám sát chủ trương của Đảng, Nhà nước, chỉ thị, nghị quyết, chương trình kế hoạch của Bộ Công an và của tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chủ động tham mưu chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ kinh tế xã hội và đối ngoại của địa phương.
Chú trọng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng công an tỉnh cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, biểu dương kết quả Công an tỉnh đạt được trong năm vừa qua.
Đồng thời đề nghị công an tỉnh nắm chắc, phân tích, đánh giá, dự báo sát và đúng tình hình để tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, tấn công chấn áp quyết liệt các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng 15 bộ máy vi tính và 120 triệu đồng cho công an các xã biên giới trên địa bàn tỉnh.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã được Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng cờ thi đua và bằng khen.
Trước đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đoàn công tác đã đến dâng hoa.
Dân hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Những ngày đầu năm, Công an tỉnh Quảng Ngãi sôi nổi tổ chức nhiều chương trình tình nguyện về với bà con đồng bào Hre, Ca Dông vùng cao.
Những món quà ấm áp đã góp phần làm gắn bó thêm nghĩa tình quân dân.
Công an huyện Sơn Tây phối hợp với cấp ủy chính quyền và nhân dân xã Sơn Tinh tổ chức giao quân thực hiện công tác dân vận.
Tại thôn kiểu mẫu Nước Kỉa, xã Sơn Tinh.
Đoàn thanh niên công an huyện tổ chức phát quang, dọn vệ sinh môi trường trên 3 km dọc tuyến đường thôn.
Và tặng quà cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó trong học tập.
Huyện Sơn Tây tiếp tục phát huy hoạt động những phong trào ý nghĩa này.
Giúp cho thôn xã Sơn Tinh nói riêng cũng như là huyện Sơn Tây chúng ta có những mô hình nông thôn kiểu mới đạt hiệu quả và được nhân rộng.
Công an huyện Sơn Tây còn tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện nếp sống văn hóa văn minh, vệ sinh môi trường, chấp hành các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước, hương ước, quy ước nông thôn và giao lưu bóng chuyền với cán bộ công chức xã Sơn Tinh. Qua cái hoạt động này nó mang nhiều cái ý nghĩa gắn kết giữa tình quân dân và nhân dân xã nhà.
Trong chương trình tình nguyện mùa đông, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Ngãi tổ chức tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Và phòng chống dịch covid mười chín.
trong chương trình tình nguyện mùa đông đoàn thanh niên công an tỉnh quảng ngãi tổ chức tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông
trong chương trình tình nguyện mùa đông đoàn thanh niên công an tỉnh quảng ngãi tổ chức tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.